Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra buổi tọa đàm về cuốn sách.
Lý luận Hồ Chí Minh về xây dựng Đảng tiền phong.
Buổi tọa đàm được tổ chức nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh,
Năm ngày Bác ra đi tìm đường cứu nước và 50 năm thực hiện di chúc của người.
Tác giả Đoàn Duy Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã viết cuốn sách Lý luận Hồ Chí Minh về xây dựng Đảng tiền phong.
Gồm 7.000 từ tiếng Việt và 7.000 từ tiếng Anh.
Ghi lại thực tiễn hoạt động của Bác Hồ kể từ những ngày đầu năm của thế kỷ 20.
Bằng những luận cứ khoa học và tư liệu chính xác, cuốn sách khái quát bối cảnh.
Lịch sử hình thành và sự cần thiết phải xây dựng đảng tiền phong.
Lãnh đạo toàn dân đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng nước Việt Nam độc lập tự do.
Tác phẩm thêm một lần nữa khẳng định Hồ Chí Minh là nhà lý luận thiên tài.
Những lý luận này chính là kim chỉ nam để lãnh đạo Đảng vững mạnh, trong sạch.
Giành được lòng tin của nhân dân.
Tác giả Đoàn Duy Thành cũng đề xuất nhiều giải pháp trong xây dựng Đảng.